Ở Đồng Tháp, sen không chỉ là biểu tượng của địa phương mà còn là cây trồng giúp nông dân phát triển kinh tế.
Với đặc tính ngắn ngày, thích hợp với môi trường nước, nông dân trong tỉnh đang thực hiện hiệu quả việc trồng sen trong mùa lũ.
Đây là 2.000 m hai sen của anh Trần Văn Tùng ở xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự.
Mỗi ngày anh hái được hơn 10 kg ngó sen, đặc biệt sen có thể thu hoạch kéo dài hơn 2 tháng.
Mặt khác, chi phí đầu tư sen cũng không cao nên hiệu quả hơn so với cây lúa.
Một ngày mình bình quân cho 200 đi, thì tháng nó cũng 6 triệu.
Còn nếu mà 3 tháng chạy ra thì nó nhân lên, nó lợi nhuận hơn lúa nhiều.
Cây sen với đặc tính ngắn ngày, trồng khoảng 1,5 tháng có thể cho thu hoạch nên thích hợp với mô hình hai lúa một sen.
Thực tế cho thấy mô hình trồng sen trên ruộng giúp nông dân giảm chi phí, tăng lợi nhuận, đồng thời góp phần cải tạo đất vụ sau.
Cây sen thì nó sống với một cái môi trường là rất là.

Nhưng là điều kiện sống của nó là cũng phải có nước, là nó mới phát triển được.
Thứ hai nữa là trồng xen giữa lúa với cây sen thì nó cái thứ nhất là nó làm cho cái giảm được cái áp lực của sâu bệnh.
Cái hai là khi mà thực hiện cái vụ sen thì mình quay lại trồng lúa thì cái hiệu quả của cây lúa nó rất là cao.
Cùng với việc ứng dụng khoa học kỹ thuật vào đồng ruộng, hiện nay nhiều nông dân đã chủ động hơn trong các khâu canh tác.
Từ trồng sen lấy ngó đến sen lấy gương, giá trị kinh tế mà cây sen mang lại đã góp phần giải quyết được nỗi trăn trở năng suất, giá cả, đầu ra như cây lúa sau mỗi vụ thu hoạch.